Ngày 13 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, một phụ nữ cầm lái xe ô tô đã tông hàng loạt xe máy trên đường khiến nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra khoảng 19 giờ 30, ô tô mang biển kiểm soát thuộc tỉnh Lâm Đồng khi lưu thông đến giao lộ Ung Văn Khiêm.
Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh, tài xế rẽ trái về quốc lộ 13 thì mất lái tông vào hàng loạt xe máy đang chạy phía trước.
Phương tiện tiếp tục tông vào biển báo ven đường, vào một trụ điện mới dừng lại.
Vụ tai nạn khiến nhiều người đi xe máy bị thương, được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo nhiều nhân chứng, người lái ô tô gây tai nạn là một phụ nữ.
Công an quận Bình Thạnh đã khám nghiệm hiện trường, làm việc với tài xế, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.